Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội thảo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam với công tác phòng chống tham nhũng.
Nhằm phát huy vai trò của Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể nhân dân và cơ quan thông tin đại chúng trong việc phát hiện, đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Tại buổi hội thảo, các đại biểu nhận định trong thời gian qua, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng đã được triển khai mạnh mẽ, rộng khắp, đi vào chiều sâu.
Nhiều vụ tham nhũng nghiêm trọng đã được phát hiện và xử lý, tăng cường lòng tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và Quốc hội.
Tuy nhiên, hiện công tác phòng chống tham nhũng, nhất là ở cơ sở, còn hạn chế, khiêm tốn.
Người dân chưa nắm bắt được cụ thể việc phản ánh tiêu cực tham nhũng cho cơ quan nào, bằng hình thức gì.
Bên cạnh đó, việc vận động quần chúng nhân dân tham gia tố cáo chưa có cơ chế cụ thể.
Nhất là việc trách nhiệm xử lý đến cùng của cơ quan liên quan, dẫn đến người dân có tâm lý ngại.
Vì vậy, các đại biểu đề nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần chỉ đạo Mặt trận Tổ quốc các cấp, cơ sở.
Tham gia mạnh mẽ hơn vào công tác này trong việc vận động quần chúng tại các khu dân cư, tổ dân phố, thôn xã.
Tạo thành phong trào, thể hiện sức mạnh đoàn kết để mỗi người dân cần ý thức được trách nhiệm trong công tác tham gia phòng chống tham nhũng.